Trong vòng 3 tháng, một đối tượng đã thực hiện khoảng 30 vụ đột nhập chủ yếu vào các biệt thự liền kề.
Ngay cả khi có gia chủ ở nhà, sự việc đã khiến người dân ở thành phố Đà Nẵng hoang mang bởi tính chất manh động và sự liều lĩnh của đối tượng.
Đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ khi đang tiếp tục chuẩn bị hành vi phạm tội.
Lo lắng, bất an, đấy là tâm lý của một số hộ dân sống tại các khu nhà shop house biệt thự liền kề trên đường Mê Linh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đến tận bây giờ, chị Đặng Thị Huyền, chú tổ 2, phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu vẫn còn rất bàng hoàng khi kể lại sự việc cách đây hơn một tháng.
Nhà chị bị kẻ gian đột nhập lấy đi điện thoại và ví tiền.